Với sự đổi mới sáng tạo trong quản lý, điều hành của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố.
Trong 9 tháng đầu năm 2017, kinh tế của thủ đô không ngừng phát triển, đạt được những kết quả tích cực trên mọi lĩnh vực.
Ngay bây giờ, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm qua những con số ấn tượng mà Hà Nội đã đạt được trong 9 tháng đầu năm 2015.
Chín tháng đầu năm 2017, mặc dù tình hình kinh tế khu vực và thế giới có những diễn biến khá phức tạp.
Nhưng thành phố Hà Nội vẫn duy trì phát triển toàn diện mọi lĩnh vực bởi có nhiều giải pháp đột phá, đồng bộ các giải pháp nhằm thu hút đầu tư. Tổng sản phẩm trên địa bàn Hà Nội tăng 8,1%, dự kiến cả năm tăng 8,5%, đạt chỉ tiêu.
tổng sản phẩm trên địa bàn hà nội tăng tám một dự kiến cả năm tăng tám năm đạt chỉ tiêu kế hoạch đã đề ra
thu ngân sách nhà nước trên địa bàn đạt một trăm bốn mươi sáu bốn nghìn tỷ đồng bằng bảy mươi một năm dự toán
dự kiến thu ngân sách cả năm hai nghìn mười bảy đạt hai trăm linh bảy sáu nghìn tỷ